Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, cộng dồn 2 ngày, ngày 16 và ngày 17 tháng 4, thành phố Hà Nội tiêm được 8.435 mũi tiêm an toàn, chưa ghi nhận trường hợp phản ứng sau tiêm chủng. Sau 28 ngày, trẻ sẽ được tiêm mũi 2. Đây là tín hiệu tích cực cho việc thủ đô có thể triển khai kế hoạch tiêm cho trẻ.
Theo đúng tiến độ đề ra. Trong hai ngày 16 và 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 4, một số quận huyện đầu tiên thực hiện tiêm cho trẻ trong độ tuổi này: Hà Đông, Phú Xuyên, Sóc Sơn.
Việc tiêm chủng được triển khai theo thứ tự lứa tuổi giảm dần, bắt đầu từ học sinh lớp 6, không mắc COVID-19 hoặc mắc COVID-19 và đã khỏi trên 3 tháng.
Vaccine được sử dụng tiêm cho trẻ là vaccine Moderna, liều lượng 0,25 ml mỗi trẻ.
Theo báo cáo từ Sở Y tế Hà Nội, công tác tiêm chủng được liên ngành y tế và giáo dục, các nhà trường triển khai quy củ, đảm bảo an toàn chuyên môn.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, các điểm tiêm chủng được bố trí theo quy trình một chiều từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ hộp thuốc cấp cứu phản vệ, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Trong quá trình tiêm, cán bộ y tế đã tư vấn cẩn thận cho phụ huynh và các em học sinh về loại vaccine sử dụng, hạn dùng, liều lượng và cách theo dõi sức khỏe, chế độ dinh dưỡng cho trẻ sau tiêm chủng.
Đồng thời, ngành y tế thủ đô đã huy động các bệnh viện hạng 1, hạng 2 tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Kết quả trong ngày 17 tháng 4, thành phố có 15 quận huyện thị xã triển khai tiêm chủng cho trẻ là học sinh lớp 6, tổng số tiêm được trong ngày 6.551 mũi.
Cộng dồn 2 ngày 16 đến 17 tháng 4, thành phố tiêm được 8.435 mũi tiêm an toàn, chưa ghi nhận trường hợp phản ứng sau tiêm chủng. Sau 28 ngày, trẻ được tiêm mũi 2.
Theo kế hoạch tiêm chủng, Hà Nội có hơn 1 triệu trẻ thuộc diện tiêm chủng trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như nhiều địa phương khác, thủ đô tiêm với nguyên tắc hạ dần độ tuổi, trước hết là học sinh lớp 6 11 tuổi.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho hay, dự kiến đợt tiêm chủng lần này sẽ diễn ra trong khoảng 10 ngày. Ngành y tế thủ đô đã huy động.
Tất cả các bệnh viện hạng 1, hạng 2, tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Đồng thời, Hà Nội cũng tổ chức một hội đồng cấp cứu mời tất cả các chuyên gia trong lĩnh vực nhi khoa, hồi sức cấp cứu chuẩn bị cho kế hoạch tiêm chủng lần này.
Kế hoạch tiêm chủng vaccine cho độ tuổi 5 đến 11 được kỳ vọng giúp cả nước tiến gần hơn đến việc kiểm soát được dịch bệnh, giảm các ca lây nhiễm trong trường học và giúp việc học của các em sẽ không còn bị gián đoạn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé